Công an huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk đã phát hiện và thu giữ trên 2 tấn mỡ động vật không đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm tại nhà của ông Nguyễn Ngọc Chiến, trú tại thôn 6, xã Ia Bờ Hốc, huyện Chư Quynh. Tại hiện trường, lực lượng chức năng phát hiện gia đình ông Chiến.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé